Thưa quý vị, vào sáng nay tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ 11 để xem xét cho ý kiến đối với 11 nội dung quan trọng.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến nhiều nội dung quan trọng.
Trong đó phần lớn là các nội dung công tác chuẩn bị cho Quốc hội xem xét, quyết định.
Tại kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15, dự kiến khai mạc vào ngày 23 tháng 5 tới.
Tại phiên họp này, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội tập trung phân tích.
Đánh giá bối cảnh, tình hình triển khai các nghị quyết của Quốc hội.
Kết quả các tháng đầu năm, bao gồm cả nghị quyết về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Nghị quyết về gói chính sách tài khóa tiền tệ hỗ trợ chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Trong 2 năm 2022.
Đối với báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết trả lời kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ hai.
Quốc hội khóa mười năm, báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội tháng 4 năm 2022.
Dự thảo báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cần đánh giá cụ thể trách nhiệm của từng cơ quan của Quốc hội.
Của Chính phủ, các bộ ngành trong nghiên cứu, giải quyết kiến nghị của cử tri.
Cũng như thể hiện trách nhiệm quản lý nhà nước theo lĩnh vực phụ trách.
Cái này trách nhiệm của các cơ quan của Quốc hội cũng rất lớn.
Cần phải có cái sự phối hợp rất chặt chẽ giữa Ủy ban Thường vụ Quốc hội với Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong cái lĩnh vực này.
Cố gắng kỳ họp thứ ba này chúng ta có những cái cải tiến, những cái đổi mới.
Và có một cái bước để chúng ta nâng cao cái chất lượng công tác dân nguyện.
Nói chung và cái việc mà phản ảnh các cái tâm tư tình cảm, nguyện vọng.
Cũng như những vấn đề nổi lên mà.
Nhân dân, cử tri và doanh nghiệp đang rất là quan tâm.
Trong phiên làm việc sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về báo cáo đánh giá bổ sung kết quả.
Thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Tình hình triển khai thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi hai